Nguy cơ sinh non ở những phụ nữ mang thai bị nhiễm COVID-19 nặng.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Y khoa Wayne State và chi nhánh nghiên cứu ngoại khoa của Viện Y tế Quốc gia ở Detroit, bang Michigan, Hoa Kỳ.
Phát hiện ra người mẹ bị nhiễm COVID-19 càng nặng thì càng dễ bị sinh non.
Phụ nữ mang thai nhiễm COVID-19 có ảnh hưởng đến thai nhi như thế nào?
Sinh non, nguyên nhân hàng đầu của bệnh tật và tử vong ở 7 ngày đầu sau sinh trên toàn thế giới.
Sinh non được định nghĩa là một trường hợp xảy ra trước 37 tuần tuổi thai.
2/3 số ca sinh non là do chuyển dạ sinh non tự phát.
1/3 còn lại là do các điều kiện y tế ảnh hưởng đến người mẹ hoặc thai nhi cần sinh.
Các nhà nghiên cứu cho biết, tỷ lệ sinh non là 11,8.
Ở những người nhiễm virus corona so với 8,7% ở những người không bị nhiễm.
Chẩn đoán mắc COVID-19 có liên quan đến nguy cơ sinh rất non, sinh non và sinh non cao hơn.
Tất cả đều trước 39 tuần tuổi thai.
Nguy cơ sinh non ở phụ nữ mang thai mắc COVID-19.
Các nhà nghiên cứu đã tiến hành một nghiên cứu để tìm ra tỷ lệ sinh non.
Ở khoảng 1.000 phụ nữ mang thai có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Phụ thuộc vào mức độ nghiêm trọng của tình trạng nhiễm trùng của họ.
Kết quả nghiên cứu được công bố trên tạp chí Sản Phụ khoa Hoa Kỳ.
Deborah Karase, tiến sĩ, một trợ lý giáo sư tại khoa sản, phụ khoa và khoa học sinh sản.
Tại Đại học California, San Francisco, Mỹ và các đồng nghiệp.
Đã xem xét mối liên hệ giữa COVID-19 và sinh non.
Đối với hơn 240.000 ca sinh được ghi nhận ở California, Mỹ.
Từ tháng 7 năm 2020.
đến tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Khoảng 9.000 ca trong số đó, tương đương 3,7.
Có một xét nghiệm COVID-19 dương tính khi mang thai.
Các nhà nghiên cứu cho biết họ đã sử dụng ước tính sản khoa tốt nhất về tuổi thai.
Để đánh dấu các ca sinh rất non tháng dưới 32 tuần, non tháng dưới 37 tuần.
Sớm từ 37 đến 38 tuần hoặc đủ tháng giữa 39 đến 44 tuần.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, mang thai khiến cho bà mẹ có nguy cơ mắc COVID-19 nặng hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng khẳng định khuyến khích tất cả các phụ nữ mang thai.
Hoặc đang có ý định mang thai và những người đang cho con bú.
Nên tiêm vaccine để bảo vệ bản thân khỏi COVID-19.
Phụ nữ mang thai có thể được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nếu lợi ích của việc tiêm phòng lớn hơn nguy cơ tiềm ẩn do vaccine.
Việc tăng cường tiêm chủng là cấp thiết hơn khi đối mặt với các biến thể có khả năng lây truyền cao.
Và nhận thấy hậu quả nghiêm trọng từ COVID-19 ở những người mang thai không được tiêm chủng.
Nguy cơ tiền sản giật cao gây ra sinh non ở phụ nữ mang thai.
Nhóm nghiên cứu cũng phát hiện ra rằng những bệnh nhân bị COVID-19 nặng.
Có nguy cơ bị tiền sản giật cao gấp 5 lần so với những bệnh nhân không có triệu chứng.
Hơn nữa, nguy cơ tiền sản giật ở phụ nữ mắc bệnh COVID-19 vừa hoặc nặng cao gấp 3.
3 lần so với những người không có triệu chứng hoặc nhiễm trùng nhẹ.
Phát hiện chính này là mối liên hệ giữa liều lượng và đáp ứng giữa mức độ nghiêm trọng của nhiễm trùng SARS-CoV-2.
Và nguy cơ phát triển tiền sản giật và sinh non sau đó.
Tỷ lệ sinh non vượt mức thường được báo cáo là do sinh non gây ra bởi những lo lắng về sức khỏe của người mẹ.
Chẳng hạn như tiền sản giật.
Tiền sản giật là tình trạng huyết áp tăng đột ngột sau tuần thứ 20 của thai kỳ.
Gây ra 76.000 ca tử vong mẹ và hơn 500.000 ca tử vong ở trẻ sơ sinh mỗi năm.
Một số bà mẹ bị co giật, sản giật và bị xuất huyết nội sọ.
Nguyên nhân chính gây tử vong ở những người mắc chứng rối loạn này và một số phụ nữ bị mù.
Trẻ sơ sinh của những bà mẹ bị tiền sản giật bị ảnh hưởng bởi tình trạng này.
Và có thể bị hạn chế phát triển trong tử cung hoặc chết trong tử cung.
nhiên cứu này chỉ ra rằng nhiễm covid mười chín càng nặng

Nguy cơ tiền sản giật càng cao, khiến các bác sĩ phải tiến hành cho bà mẹ sinh sớm.
Để cứu sống những bà mẹ bị nhiễm COVID-19.
Gánh nặng gây ra cho phụ nữ có thai khi mắc COVID-19 cao gấp trăm lần so với người bình thường.
Phụ nữ có thai, phụ nữ đang cho con bú cần nhanh chóng tiêm vaccine COVID-19 ngay khi đủ điều kiện.
Các loại vaccine COVID-19 như AstraZeneca, Pfizer, BioNTech và Moderna đều có thể tiêm cho phụ nữ mang thai.
Trên 13 tuần và phụ nữ cho con bú nếu được khám sàng lọc kỹ lưỡng và thận trọng.
Tiêm vaccine COVID-19 là rất quan trọng. Bỏ qua hoặc trì hoãn vaccine sẽ không có cơ hội thay đổi nếu chẳng may mắc bệnh.
Thông tin do bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm, thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Bá Mỹ Nhi, Giám đốc Trung tâm Sản phụ khoa, Bệnh viện Đa khoa Tâm.

Bác sĩ chuyên khoa 1 Bạch Thị Chính, Giám đốc y khoa hệ thống tiêm chủng VNVC.
Chia sẻ trong chương trình tư vấn, cập nhật hướng dẫn của Bộ Y tế về chích ngừa vaccine phòng COVID-19.
Chương trình đã nhận về hơn 1.000 câu hỏi gửi về xoay quanh vấn đề tiêm vaccine COVID-19 cho phụ nữ mang thai và đang cho con bú.
Phụ nữ mang thai và đang cho con bú, tiêm vaccine gì phòng chống COVID-19, nên tiêm ở tháng thứ mấy thai kỳ?
Những lưu ý khi tiêm vaccine COVID-19 cho thai phụ và phụ nữ đang nuôi con bằng sữa mẹ.
Vaccine COVID-19 có ảnh hưởng đến thai nhi hay không? Những phản ứng sau tiêm của vaccine COVID-19, phản ứng nào đáng lo ngại?
Điều này phản ánh nhu cầu rất lớn của chị em phụ nữ, mong muốn được giải đáp thông tin một cách toàn diện, khoa học, kịp thời, thiết thực về tiêm vaccine phòng COVID-19 an toàn và hiệu quả.
Lợi ích của vaccine COVID-19 lớn hơn nguy cơ tiềm ẩn đối với mẹ và thai nhi.
Ngày 10 tháng 8 năm 2021.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định 3802 QĐ BIT đưa phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên vào chỉ định tiêm chủng mà trước đây là đối tượng trì hoãn, nay thuộc nhóm cần thận trọng tiêm chủng.
Đồng thời đưa phụ nữ đang nuôi con bằng sữa mẹ ra khỏi nhóm cần thận trọng tiêm vaccine.
Như vậy, với quyết định mới, phụ nữ đang cho con bú và phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên vẫn có thể tiêm vaccine COVID-19.
Quyết định mở rộng đối tượng tiêm chủng là tin mừng cho hàng triệu phụ nữ đang chuẩn bị làm mẹ, vừa bắt đầu hành trình nuôi con, đang rất quan tâm đến vấn đề tiêm phòng vaccine COVID-19.
Lý giải về nguyên nhân chọn mốc 13 tuần để đưa vào nhóm thận trọng tiêm chủng vaccine COVID-19.
Bác sĩ Bạch Thị Chính cho biết, việc chia thai kỳ phụ nữ thành 3 giai đoạn trung bình, gồm 3 tháng đầu thai kỳ, 3 tháng giữa thai kỳ và 3 tháng cuối thai kỳ.
Trong đó, giai đoạn đầu tiên rất quan trọng, nếu không có thận trọng có thể gây ra các dị dạng thai. Vì vậy, chuyên gia thường khuyến cáo phụ nữ mang thai nên tiêm vaccine sau giai đoạn này.
Trước đây, khi tiêm vaccine mới bắt đầu triển khai, Bộ Y tế khuyến nghị không tiêm cho phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, sau thời gian kiểm nghiệm thì Bộ Y tế đã điều chỉnh, mở rộng và hướng dẫn phụ nữ mang thai có thể tiêm.
Bác sĩ Chính cho biết. Viêm phổi do virus ở phụ nữ mang thai có liên quan đến tăng nguy cơ sinh non, thai chậm phát triển, tử vong thai nhi và trẻ.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, phụ nữ mang thai, đang cho con bú cần phải biết cách để tự bảo vệ sức khỏe của bản thân mình và em bé.
Mặc dù mang thai được coi là một hiện tượng bình thường về mặt sinh lý, nhưng khi mang thai, cơ thể người phụ nữ phải chịu gánh nặng gấp đôi.
Thận và gan, hệ tim mạch và hệ hô hấp phải hoạt động với cường độ mạnh hơn.
Nếu cộng vào đó là sự căng thẳng mà cơ thể phải chịu đựng thêm trong trận chiến với SARS-CoV-2.
Thì khả năng cao là phải đưa người mẹ mới sinh vào phòng chăm sóc đặc biệt.
Vì vậy, khi có cơ hội tiêm vaccine COVID-19, phụ nữ mang thai và cho con bú nên tiêm vaccine COVID-19 đủ hai mũi càng sớm càng tốt.